Tại Thái Nguyên, Hội đồng Lý luận Trung ương phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam đã tổ chức hội thảo Đổi mới cơ chế chính sách phát triển công nghiệp cơ khí Việt Nam trong giai đoạn tới.
Đại diện các bộ ngành liên quan, các doanh nghiệp cơ khí trong nước đã đến dự và phát biểu tham luận.
Trong thời gian qua, ngành cơ khí trong nước đã từng bước thích ứng với cơ chế thị trường, có nhiều cố gắng vươn lên, khẳng định năng lực ở một số lĩnh vực.
Góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội và đẩy mạnh sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan, ngành cơ khí trong nước vẫn còn không ít hạn chế, yếu kém, chưa phát triển được so với năng lực hiện có.
Các cơ chế chính sách phát triển ngành còn hạn chế và thiếu nhất quán, đây cũng là vấn đề chính được nêu lên tại hội thảo.
Hội thảo nói lên được một là vấn đề xác định cái vai trò của cơ khí trong giai đoạn này.
Cơ khí.
Còn là trọng điểm hay không? Cơ khí phát triển thế nào để phù hợp với tiến trình hội nhập quốc tế sâu rộng?
Hai là các chính sách của chúng ta với cái nhiệm vụ của cơ khí như thế thì làm thế nào phù hợp để có thể tạo điều kiện cho nó phát triển.
Và cái thứ ba là những cái cơ chế chính sách ấy phải đặt ra cho chúng ta những cái công việc cụ thể có tác động trực tiếp đến các cộng đồng doanh nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp cơ khí.
Thuộc mọi thành phần kinh tế trong cả nước.
Hội thảo mang nhiều ý nghĩa trong việc tổng kết thực tiễn nhằm đưa ra một chính sách phát triển ngành phù hợp với giai đoạn mới.
Đồng thời khẳng định vị thế, vai trò của ngành cơ khí trong giai đoạn mới.
Cuộc hội thảo hôm nay hết sức ý nghĩa, cũng xuất phát từ cái tình hình thực tiễn.
Ngành cơ khí nói chung của đất nước Việt Nam là cũng trong giai đoạn là cũng hết sức là khó khăn.
Trong đó liên quan đến là cái năng lực công nghệ rồi cái sự phát triển thị trường.
Cơ khí của đất nước.
Nhưng mà đặc biệt tôi cho rằng ý nghĩa hết sức quan trọng đấy là cái cơ chế chính sách của cái phát triển nông nghiệp này, của quản lý vi mô của mình.
Của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Tôi rằng là cái đặt ra vấn đề hội thảo để chúng ta tìm ra cái sự hỗ trợ.
Ngoài cái sự nỗ lực cố gắng của doanh nghiệp thì cái hỗ trợ cơ chế chính sách hết sức quan trọng.
Một cơ chế phù hợp để phát triển là điều mà các doanh nghiệp cơ khí trong nước đang cần.
Đó chính là động lực.
Thúc đẩy ngành cơ khí đóng góp hơn nữa vào công cuộc công nghiệp hóa đất nước.